Theo Bộ Tài chính, trong 7 tháng đầu năm 2016, cả nước đã giải ngân được hơn 92.000 tỷ đồng, đạt 36,7% kế hoạch Thủ tướng Chính phủ đã giao.
Về vốn trái phiếu chính phủ mới chỉ giải ngân được khoảng 11 tỷ đồng, chỉ đạt 25,8% dự toán.
Một điểm đáng chú ý là hầu hết vốn kế hoạch bố trí cho các chương trình mục tiêu quốc gia chưa được giải ngân do chương trình chưa được phê duyệt chính thức theo quy định.
Trong số các đơn vị có tỷ lệ giải ngân thấp nổi bật có Bộ Y tế mới đạt 9,2%, Bộ Giáo dục và Đào tạo 4,3.
Ngay cả bộ thường có tiến độ giải ngân tốt như Bộ Giao thông Vận tải đến nay cũng chỉ mới đạt được 32,4% kế hoạch giải ngân.
Về địa phương, Cao Bằng mới chỉ giải ngân đạt 26,7 kế hoạch phần trăm được giao, Vĩnh Phúc 33,9%, Phú Yên 32,1%, Gia Lai 31.
Và đặc biệt hai thành phố lớn là Hà Nội 30,7% và thành phố Hồ Chí Minh là 28,9%.
Như vậy đã qua nửa chặng đường của năm 2016, nhưng việc giải ngân vốn đầu tư công đạt tỷ lệ rất thấp so với kế hoạch được giao.
Vậy nguyên nhân nào khiến việc giải ngân vốn đầu tư công trong những tháng đầu năm 2016 lại thấp bất thường như vậy?

Đầu tư năm của các bộ ngành của 2015 và 2016 được thực hiện trong vòng 2 năm, có nghĩa là kế hoạch 2015 thì về thực hiện để sẽ được kéo dài tới 31 tháng 12 năm 20.
Do vậy nó cũng không thể tránh khỏi cái tâm lý trông chờ, cái tư tưởng trông chờ của các chủ đầu tư trong việc triển khai kế hoạch.
Họ thường không tích cực, chưa tích cực triển khai theo đúng cái kế hoạch năm như trước.

Về những nhiệm vụ, giải pháp chủ yếu đẩy nhanh tiến độ thực hiện và giải ngân kế hoạch vốn đầu tư công năm hai nghìn hai mươi.
Chính phủ yêu cầu các bộ trưởng, thủ trưởng cơ quan ngang bộ, cơ quan thuộc chính phủ, các đơn vị dự toán cấp 1.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương khẩn trương rà soát, hoàn thiện khung khổ pháp lý.
Bảo đảm tính thống nhất, đồng bộ của hệ thống pháp luật, kịp thời loại bỏ, tháo gỡ các rào cản khó khăn, vướng mắc và tạo điều kiện thuận lợi đẩy nhanh tiến độ thực hiện giải ngân và nâng cao hiệu quả các dự án đầu tư công.
Chúng ta cũng phải nhìn nhận thực tế, triển khai kế hoạch đầu tư hàng năm thì thông thường cái kết quả 6 tháng cuối năm bao giờ nó cũng lớn hơn so với 6.

Các bộ ngành cũng sẽ cơ bản đảm bảo hoàn thành được cái kế hoạch của 2016 đặt ra.
Như vậy thời gian tới vẫn cần tập trung tháo gỡ vướng mắc trong việc giải ngân.
Thời gian còn lại của năm không nhiều, đòi hỏi các bộ, ngành địa phương cần tích cực hơn để nhanh chóng giải ngân, phấn đấu đạt kết quả cao nhất, thực hiện hiệu quả chủ trương phân cấp đầu tư công của chính phủ.